Hồ Điều Hòa nằm giữa phường Cửa Nam và phường Đội Cung, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Cá chết nổi trắng và bốc mùi hôi thối nồng nặc, làm ảnh hưởng đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Theo người dân ở phường Cửa Nam và phường Đội Cung, thành phố Vinh, tình trạng nước trong hồ điều hòa ô nhiễm, bốc mùi xảy ra đã lâu.
Nhưng hiện tượng cá chết nổi trắng thì mới xuất hiện trong những ngày gần đây.
Loại cá chết chủ yếu là rô phi. Cá chết nổi lên trong quá trình phân hủy bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Từ bắt đầu làm cho đến giờ, nhưng mà mấy ngày nay là liên tục là cá chết này, thúi này, dân là không thể là ngủ được.
Trước tình trạng cá chết nhiều, người dân đã vớt xác cá lên trên thành hồ nhằm hạn chế tình trạng cá phân hủy, nhưng tình hình không được cải thiện.
Cái hiện tượng mấy ngày hôm nay là như vậy là cá như vậy là bị nó nặng mùi quá, cho nên là cá như vậy là chết, nó ô nhiễm nó quá nặng.
Cá chết nổi trắng hồ, bốc mùi hôi thối, làm ảnh hưởng đến môi trường.
Và sinh hoạt của các hộ dân sống xung quanh hồ điều hòa này. Trước thực trạng này, dư luận mong rằng các cơ quan chức năng của tỉnh Nghệ An sớm tìm ra nguyên nhân cá chết để không ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân nơi đây.